Trong văn bản báo cáo Thủ tướng về việc thu tiền sử dụng dịch vụ đường dẫn vào nhà ga cảng hàng không.
Bộ Tài chính khẳng định Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam phải bị truy thu số tiền thuê đất để kinh doanh, thu phí tại 21 trên 22 cảng hàng không sân bay.
Cụ thể, 21 trên 22 cảng hàng không sân bay do ACV quản lý đang thu phí dịch vụ sử dụng đường dẫn vào nhà ga hàng không đối với các xe ô tô đưa đón trả khách.
Trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 10 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2015, tổng doanh thu từ việc thu phí ra vào 19 trên 21 cảng hàng không là 551 tỷ đồng.
Riêng các năm 2014, 2015 chỉ có 7 cảng hàng không thu phí nhượng quyền dịch vụ phí hàng không với số thu là 102 tỷ đồng.
ACV có nghĩa vụ phải nộp tiền thuê đất theo quy định của chính sách thu tiền thuê đất và số tiền tương đương số tiền chậm nộp tính trên số tiền thuê đất phải nộp.